Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã phối hợp tổ chức diễn đàn đối thoại chính sách với nữ công nhân lao động tại các khu công nghiệp, khu chế xuất trên địa bàn.
Diễn đàn đối thoại chính sách lần này là cơ hội để các nữ công nhân được tiếp cận với các thông tin về chế độ, chính sách chăm lo đời sống vật chất tinh thần đối với nữ lao động, nhà ở cho công nhân tại các khu công nghiệp.
Đặc biệt là đề án hỗ trợ phát triển nhóm trẻ độc lập tư thục ở các khu công nghiệp chế xuất đến năm hai nghìn ba mươi.
Hiện nay thành phố Đà Nẵng có 6 khu công nghiệp chế xuất và một khu công nghệ cao với hơn 78 lao động, trong đó lao động nữ chiếm trên 65%.
Phần lớn công nhân nữ làm việc tại các khu công nghiệp đều đang trong độ tuổi sinh sản, thu nhập bình quân chưa cao nên đời sống còn gặp nhiều khó khăn.